Tiếp nhận tin báo về việc một cháu gái trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế bị dụ dỗ vào miền Nam.
Tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã chủ động triển khai lực lượng.
Dừng xe khách Phương Trang ngăn chặn vụ việc.
Cụ thể vào khoảng gần 8 giờ tối qua tại km 1101+400 quốc lộ 1 thuộc địa bàn xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ công tác đã triển khai lực lượng dừng xe ô tô khách Phương Trang chạy hướng Bắc Nam, kiểm tra trên xe có cháu bé như tin báo.
Tổ công tác đã cho cháu ăn uống, liên hệ với gia đình và công an phường Thủy Lương nhận cháu về.